Cường và các đồng phạm tham gia buôn bán thuốc giả. Cảnh giác với tin nhắn tuyển dụng giả mạo doanh nghiệp lớn.
Nội dung này sẽ có trong mục cảnh giác ngày hôm nay của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và các đồng phạm tham gia buôn bán thuốc giả.
Sáng nay, phiên xét xử tiếp tục với phần tranh luận.
Các luật sư bào chữa đã đưa ra nhiều luận điểm luận cứ.
Phân tích các góc độ hành vi trong vụ án nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm cho thân chủ của mình.
bảo chữa cho bị cáo phạm hồng dương
Cáo Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Luật sư Trần Hồng Phúc cho rằng bị cáo Châu không chỉ đạo các nhân viên dưới quyền.
Thẩm định sớm hồ sơ xin cấp số đăng ký cho hai thuốc H2K Levofloxacin và H2K Ciprofloxacin.
Mang nhãn mark Healthy 2000 Canada do công ty Vimedimex đứng tên đăng ký.
Theo luật sư Phúc, bị cáo Châu có bút phê vào công văn số mười hai.
Xin thẩm định sớm hồ sơ xin cấp số đăng ký của công ty v medimax.
Tại cơ quan điều tra.
Cũng như tại phiên tòa, ông Nguyễn Ngọc Anh và bà Vũ Bạch Dương.
Chuyên viên thuộc phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược đều khai.
Việc đưa hồ sơ hai thuốc trên ra thẩm định sớm là thực hiện ý kiến chỉ đạo của bà Phạm Hồng Châu.
Luật sư Phúc cho rằng việc thẩm định sớm là do hai chuyên viên Ngọc Anh và Dương tự hiểu.
Chứ bị cáo Châu không chỉ đạo thẩm định sớm.
Chủ trương chung mà bị cáo Châu nhắc đến trong bút phê là rất nhiều chủ trương chung của Cục Quản lý Dược.
Liên quan đến việc xử lý thuốc để đưa ra thị trường. Hậu quả việc cấp số đăng ký.
Thuốc không đến từ việc thẩm định sớm hay muộn. Theo cáo trạng, qua kiểm tra đã xác định Bộ Y tế và Cục Quản lý Dược không có chủ trương hay quy định nào.
Cho phép bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Phòng đăng ký thuốc được ưu tiên đưa hồ sơ đăng ký thuốc của doanh nghiệp ra thẩm định sớm.
Trừ trường hợp có dịch bệnh sẽ quyết định có của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Và chiều nay, phiên tòa tiếp tục phần tranh luận.
Sau quá trình nắm thông tin, ngày 16 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa kiểm tra cơ sở sản xuất chè trên địa bàn.
Có dấu hiệu sản xuất hàng giả mạo danh nhãn hiệu với số lượng lớn.
Để chuẩn bị tiêu thụ ra thị trường trong dịp hè này.
Cụ thể, kiểm tra cơ sở sản xuất chè tại địa chỉ số 102 Đinh Nhật Tân, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Do bà Đặng Ngọc Quỳnh, 36 tuổi làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện có gần 1.600 gói chè thành phẩm và 32.000 vỏ bao bì.
Nghi vấn giả mạo nhãn hiệu chè Liên.
Đây là thương hiệu chè nổi tiếng trên thị trường hiện nay.
Qua làm việc, bà Quỳnh thừa nhận.
Do nhận thấy nhãn hiệu chè điên đang được tiêu thụ mạnh trên thị trường.
Nên đã đặt in bao bì giả nhãn hiệu và bán ra thị trường với giá rẻ hơn.
Nhằm cạnh tranh và hưởng tranh lệch.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố đã tạm giữ toàn bộ tang vật.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Phát hiện hai cửa hàng kinh doanh kho bãi ở xã Yên Đồng, huyện Yên Lạc.
Bày bán động cơ máy xe ô tô và cabin xe ô tô do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành kiểm tra.
Cụ thể kiểm tra cửa hàng kinh doanh kho bãi Hùng Gặt do Kim Đình Hùng làm chủ.
Công an phát hiện bày bán bốn động cơ máy xe ô tô và hai cabin xe ô tô do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng thời gian trên, lực lượng cảnh sát kinh tế tiếp tục kiểm tra hoạt động kinh doanh kho bãi.
Cảnh Đồng do Nguyễn Thị Đồng làm chủ.
Phát hiện cửa hàng bày bán hai động cơ máy xe ô tô.
Do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng tử.
Tổng trị giá số hàng hóa trên là gần 60 triệu đồng.
Vừa phát hiện và bắt giữ vụ mua bán sản phẩm động vật nguy cấp quý hiếm.
Tăng vật thu giữ gồm móng vuốt, răng nanh của loài hổ, báo và gấu chó.
Đối tượng liên quan đến vụ việc là Vũ Văn Mỹ ở xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện.
Trước đó vào trưa ngày 25 tháng 3 năm 2022, tại một quán trên địa bàn thị trấn Thanh Miện.
Lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện Mỹ có mang một hộp vải màu nâu đỏ.
Bên trong có hai móng vuốt màu trắng ngà, hai móng vuốt màu nâu đen, một chiếc răng nanh.
Nghi là sản phẩm của loài động vật nguy cấp quý hiếm.
Mỹ khai nhận số sản phẩm trên là móng vuốt, răng nanh của hổ, gấu chó.
Vị Mỹ mang đi giao bán cho một người quen trên.
và giao bán cho một người quen trên mạng xã hội với giá hai mươi tám triệu hai trăm linh nghìn đồng
Hiện công an huyện Thanh Miện đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý vụ việc và đối tượng liên quan.
Thưa quý vị, góp phần giới thiệu với bạn bè quốc tế một Việt Nam tươi đẹp, thân thiện, mến khách.
Cùng các cấp ngành cả nước đang nỗ lực để có được một kỳ SEA Games thành công.
Hiện Hà Nội tiếp tục đưa ngành hàng thủ công mỹ nghệ của các làng nghề phát triển.
Qua đó thu hút khách du lịch trong nước.
Và ngoài nước cũng như là nhằm khơi dậy quảng bá nét văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Đến với các sản phẩm làng nghề tiêu biểu của Việt Nam.
Chị Nguyễn Thị Hồng Hạnh đã tỏ ra thích thú với những chiếc túi xách được làm hoàn toàn bằng thủ công.
Đây cũng là món quà mà chị dự định sẽ dành cho bạn mình từ Hàn Quốc đến Việt Nam.
Để tham gia thi đấu trong SEA Games 31 lần này.
Em thấy Việt Nam chắc là sẽ mạnh về cái sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Vì được làm bằng tay rất là tỉ mỉ, chi tiết.
Mà em rất là ưng những cái mẫu sản phẩm như thế này.
Các sản phẩm của làng nghề Việt Nam hiện đa dạng nhiều chủng loại.
Mẫu mã đẹp, chất lượng tốt và có thế mạnh trên thị trường trong và ngoài nước.
Bao gồm sản phẩm mây che đan, sơn mài, đồ gỗ.
Nhân dịp SEA Games 31 được tổ chức tại Việt Nam.
Các làng nghề tại Hà Nội đã nỗ lực hết mình.
Để giới thiệu với bạn bè trong ngoài nước các sản phẩm tiêu biểu của mình.
Tôi đã phục vụ cái SEA Games 22 ở nhà văn hóa trung tâm Hà Đông.
Đợt lễ hội SEA Games 22 rồi, lần này tôi lại được phục vụ cái lễ hội SEA Games 31.
Tôi đã thiết kế trong một tháng trời.
Nghiên cứu ra nhiều mẫu mã đa dạng và phong phú.
Không phải một hình nón áo dài truyền thống.
Mà làm ra nhiều các loại mốt về nón.
Nón lá trên lụa, ở trong có hoa sen.
Và các loại nón to nhỏ khác nhau.
Và nón sao vàng.
Và các loại nón cho trẻ em để làm quà tặng.
Và nón chữ có chữ chào mừng SEA Games.
Được biết, trong những năm gần đây, các.
Hỗ trợ của trung ương và thành phố đã giúp làng nghề truyền thống phát triển.
Thông qua các chương trình xúc tiến thương mại, khuyến công quốc gia.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Tạo việc làm tại các vùng nông thôn ngoại thành.
Hiện có gần 200 làng nghề, đoạt doanh thu từ 10 đến 50 tỷ đồng một năm.
Một số làng nghề đạt doanh thu từ 1.000 đến 2.500 tỷ đồng một năm.
Phải gắn du lịch với thương mại, với làng nghề.
Tôi nói ví dụ ngay Hà Nội này là khoảng mấy chục làng nghề.
Lụa Vạn Phúc này.
Rồi sơn mài ở Ứng Hòa, Hà Tây.
Rồi những làng cốm ở Thanh Trì.
Tất cả những cái đó là mình đi các nước mình biết rồi.
Rõ ràng anh phải gắn cái du lịch với làng nghề.
Tức là tinh thần như thế này này.
Anh bán được hàng, anh giới thiệu được sản phẩm văn hóa Việt Nam.
Anh nói vui là anh lấy thêm tiền của khách được nhiều.
Rồi người ta có những cái quà lưu niệm.
Và rõ ràng cái hoạt động du lịch nó phong phú đa dạng.
Và bản thân cái làng nghề cũng phải nâng cấp lên.
Môi trường đừng có ô nhiễm vào, thái độ cũng tốt.
Thể hiện cái tinh hoa của mình trực tiếp.
Khách quốc tế người ta thích là không phải mua sản phẩm bình thường đâu.
Ta phải đến xem cụ thể.
Hiện nay, Hà Nội đang phát động chương trình kết nối mạng lưới sản xuất.
và tiêu dùng bền vững sản phẩm làng nghề truyền thống thành phố Hà Nội năm 2022.
Đây cũng là hoạt động nhằm phát triển sản phẩm làng nghề.
Qua đó thu hút khách du lịch hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ miễn giảm giá vé tàu cho hành khách.
Trong dịp cao điểm vận tải hè từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 21 tháng.
Trong đó đối tượng chính sách được giảm từ 30 đến 90%.
Người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên được giảm 15%.
Ngoài những đối tượng này, trẻ em, học sinh, sinh viên cũng được miễn giảm.

Đoàn viên công đoàn các ngành.
Tập đoàn, doanh nghiệp địa phương, khu công nghiệp, chế xuất khi mua vé cá nhân được giảm 5%.
Sau chuỗi ngày dài tăng liên tiếp từ đầu năm, giá thép xây dựng trong nước hiện bắt đầu hạ nhiệt.
Giá thép vừa được điều chỉnh giảm từ 300.000 đến 450.000 đồng một tấn.
Xuống còn 18,1 đến 19,1 triệu đồng một tấn.
Lý giải nguyên nhân giá thép bỗng nhiên quay đầu giảm.
Nhiều doanh nghiệp cho biết là do giá phôi thép, nguyên liệu đầu vào cho sản xuất thép giảm đáng kể.
Dù giá thép giảm nhưng vẫn cao hơn khoảng 3,5.
So với thời điểm quý tư năm ngoái.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an vừa đồng ý cho 103 thương nhân quốc tịch Trung Quốc.
Được cấp thị thực nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu Hữu Nghị để thu mua vải thiều tại Bắc Giang.
Ước tính sản lượng vải thiều năm nay của Bắc Giang khoảng 180.000 tấn.
Thu hoạch trong thời gian từ 20 tháng 5 đến 20 tháng 7.
Trung Quốc hiện vẫn là thị trường xuất khẩu chính của quả vải Bắc Giang.
Tỉnh này cũng duy trì 300 cơ sở đóng gói phục vụ đủ nhu cầu xuất khẩu sang thị trường 1 tỷ dân này.
Thưa quý vị, trong thời gian phục hồi kinh tế sau dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Thì nhu cầu tìm việc của người dân ngày một tăng cao với mục đích cải thiện thu nhập.
Và nắm bắt được điều này thì nhiều cá nhân đơn vị đã lợi dụng giả mạo các doanh nghiệp lớn.
Để đưa ra những lời mời tuyển dụng hấp dẫn nhằm mục đích lừa đảo.
Người dân cần nâng cao cảnh giác và hết sức thận trọng trước những thông tin tuyển dụng trên mạng.
Hay là qua tin nhắn từ những số điện thoại cũng như tài khoản lạ để tránh tiền mất tật mang.
Thu nhập từ 200.000 đến hơn 1 triệu đồng một ngày.
Nhận tiền ngay trong ngày, công việc đơn giản, chỉ cần làm việc tại nhà.
Đó là công thức chung của những tin nhắn mời gọi tuyển dụng.
Lấy tên công ty TikTok đến từ các số điện thoại, tài khoản email lạ.
Tuy nhiên, thực tế công ty này không hề có chính sách tuyển dụng như vậy.
Khi mà nhận được các cái thông tin phản ánh của người dân.
Về việc nhận được cái tin nhắn thông báo tuyển dụng từ TikTok.
Thì ngay lập tức thì Cục An toàn thông tin đã liên hệ với đại diện TikTok ở Việt Nam.
Để xác minh cái thông tin nêu trên.
Và nhận được cái phản hồi từ TikTok Việt Nam là.
TikTok không gửi bất kỳ cái tin nhắn tuyển dụng nào như trên.
Sau đó thì Cục An toàn thông tin cũng đã ngay lập tức đưa ra các cái văn bản điều phối.
Cho các cơ quan liên quan và đăng tải các cái cảnh báo.
Với người dân trên truyền thông, các phương tiện truyền thông đại chúng.
Không riêng gì TikTok hay Tiki hiện nay, có không ít tin nhắn tuyển dụng.
Lấy tên các công ty thương mại điện tử lớn nổi tiếng nhằm lấy lòng tin của người dân.
Nếu thiếu thông tin, người dân hoàn toàn có thể trở thành nạn nhân của hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Mình thì cũng rất hay nhận được những tin nhắn tuyển dụng từ các số máy lạ.
Nhưng mà do không biết các thông tin đấy có được xác thực hay không ấy.
Nên mình cũng thường bỏ qua.
Tuy nhiên cũng có một số tin nhắn là mình thấy là thông tin tuyển dụng.
Của các doanh nghiệp lớn như các thương mại điện tử.
Hay là công việc online nghe cũng rất là hấp dẫn.
Nhưng mà hiện nay tình trạng lừa đảo trực tuyến rất là nhiều.
Nên là mình cũng cảnh giác, mình cũng nếu mà có nhu cầu.
Thì mình cũng chỉ xem những thông tin trên những trang chính thống thôi.
Ngay sau khi nhận được phản ánh và tiến hành xác minh.
Trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam.
Thuộc Cục An toàn Thông tin đã cảnh báo, khuyến cáo người dân.
Nên thận trọng với tất cả các nội dung, bài tuyên truyền tuyển dụng.
Có yêu cầu để lại thông tin cá nhân, đóng phí, đặt cọc nhận thưởng.
Mà không thông qua các tài khoản.
Kênh thông tin chính thức của các đơn vị tuyển dụng.
Hiện nay thì trung tâm VNCERT cũng đã đưa vào vận hành.
Trang chốngthưrác.vn và chúng tôi thường xuyên cập nhật.
Các cái tin mới nhất về các cái hình thức lừa đảo mạo danh, về lừa đảo mạo danh.
Trên môi trường mạng thông qua tin nhắn và cuộc gọi.
Thứ hai nữa là người dân khi mà nhận được những cái tin nhắn.
Hoặc những cuộc gọi có cái lời mời mà hấp dẫn về cái mức thu nhập.
Thì cũng nên check lại các cái nguồn thông tin đăng tin.
Trên các nguồn khác nhau, không nên phụ thuộc.
Và một cái nguồn duy nhất mà do chính đối tượng.
Cung cấp. Thứ hai là không nên cung cấp các thông tin.
Cá nhân của người dân trên các cái trang mạng.
Hoặc trên các cái đường link mà khi chưa có cái sự kiểm chứng.
Không tải các ứng dụng khi mà chưa có rõ về nguồn gốc.
Thời gian gần đây, vấn nạn lừa đảo trực tuyến.
Ngày càng trở nên phức tạp với những con số thiệt hại.
Ngày càng lớn, bên cạnh sự vào cuộc xử lý.
Của các cơ quan chức năng, mỗi người dân cần nêu cao.
Tinh thần cảnh giác và tỉnh táo khi tham gia.
Vào các hoạt động trên không gian mạng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.